Theo cơ quan khí tượng Việt Nam dự báo, trưa nay sau khi quét qua Philippines, siêu bão Mangkhut sẽ đi vào Đông Bắc Biển Đông.
Cường độ bão khi ở trên khu vực Bắc Biển Đông dự báo là cấp 14, 15, giật cấp 17.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 9, bão sẽ ở trên Bắc Vịnh Bắc Bộ với cường độ bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp.
Với tốc độ bão đi khá nhanh, khoảng 25 km một giờ, ngày và đêm ngày 17 tháng 9, bão có khả năng đổ bộ đất liền nước ta.
Vị trí đổ bộ hiện được nhận định là khu vực ven biển Bắc Bộ.
Tuy nhiên, với cường độ bão mạnh, hoàn lưu mây rông rộng lớn, bão sẽ gây ra một đợt mưa rất to trên diện rộng cho không chỉ Bắc Bộ mà cả Bắc Trung Bộ trong 3 ngày từ ngày 17 đến ngày 19 tháng.
Trên ảnh mây vệ tinh mới nhất, hoàn lưu mây của siêu bão Măng Khuốt rộng từ 400 đến 600 km.
Mắt bão tròn sắc nét cho thấy siêu bão này đang phát triển lên đến đỉnh điểm là cấp 17, giật cấp 17.